Bị lực lượng chức năng kiểm tra khi có dấu hiệu phạm pháp trong đêm khuya.
Hai đối tượng là Phạm Văn Dũng và Võ Đức Mười đã manh động dùng hung khí tấn công tổ công tác hòng tẩu thoát.
Cả hai đã bị tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo hồ sơ ban đầu, do nghiện ma túy nên đêm khuya ngày 15 tháng 3.
Dũng và Mười đã chở nhau đi trộm cắp tài sản bán lấy tiền mua ma túy sử dụng.
Gặp tổ công tác, cả hai đã tăng ga bỏ chạy được khoảng 5 km thì bị bắt.
Lợi dụng đêm tối, Dũng đã rút dao thủ sẵn trong người tấn công chống trả thành viên của tổ công tác.
Khiến anh Nguyễn Minh Hiến, bảo vệ dân phố bị thương.
Tổ công tác đã nhanh chóng khống chế bắt được đối tượng Dũng.
Tiếp tục truy đuổi, tổ công tác đã bắt giữ được Võ Đức Mười lúc rạng sáng ngày hôm qua.
Khi đang lẩn trốn tại xã Bình Sơn, huyện Phú Riềng.
Công an phường Phước Bình đã bàn giao hai đối tượng cùng với vật chứng.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phước Long tiếp tục xử lý theo thẩm quyền.
Ngày mai 19 tháng 3, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội sẽ đưa ra xét xử phúc thẩm lại.
Đối với bị cáo Trần Thị Hiền, mẹ của nữ sinh giao gà ở Điện Biên.
Bị sát hại vào dịp Tết năm 2019 và Vi Thị Thu về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Ở phiên sơ thẩm diễn ra vào tháng 11 năm 2019.
Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên đã tuyên phạt bị cáo Trần Thị Hiền 20 năm tù.
Vi Thị Thu tù trung thân cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Sau đó hai bị cáo này có đơn kháng cáo kêu an.
Theo bản án sơ thẩm, do Trần Thị Hiền mua ma túy còn thiếu nợ của Bùi Văn Công.
Lương Văn Hùng. Đòi nhiều lần không được nên các đối tượng này đã nghĩ ra cách bắt cóc con gái.
Của Trần Thị Hiền để tạo sức ép.
Quá trình giam giữ bắt cóc, các đối tượng đã nhiều lần hãm hiếp nạn nhân trẻ.
Và sau đó sát hại.
Vụ án đã từng gây rúng động dư luận trong dịp Tết năm 2000.
Thưa quý vị, tỉnh Quảng Bình có bờ biển dài hơn 116 km.
Nhiều năm qua, tình hình an ninh trật tự cơ bản ổn định.
Để làm tốt hơn nữa công tác phòng ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm về ma túy.
Các lực lượng chức năng như là công an, bộ đội biên phòng, hải quan, cảnh sát biển.
Đã tăng cường phối hợp với chính quyền địa phương.
Tuyên truyền, phổ biến pháp luật phòng chống tội phạm cho nhân dân khu vực biên giới biển.
Xây dựng các mô hình và cùng với nhân dân phát hiện, đấu tranh và ngăn chặn một cách có hiệu quả.
Bánh cocaine trị giá hàng tỷ đồng được phát hiện bởi ông Võ Văn Hải.
Xã Ngư Thủy Bắc, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình, trong một lần lượm ve chai trên biển.
Được hướng dẫn từ trước về các phương án phòng chống tội phạm.
Số ma túy trên đã được ông Hải.
Giữ nguyên hiện trạng và báo cho bộ đội biên phòng đồn Ngư Thủy.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình để xử lý.
Biên giới là của là chức trách của là đồn biên phòng thì tất nhiên cũng mấy anh á thì coi như cũng luôn luôn tuyên truyền vận động tất cả những vật lạ rồi những cái gì mà coi như là dạt vào thì bà con cũng cố gắng như vậy là coi như để báo trực tiếp với đồn, với nhà chức trách để chúng tôi là coi như là tiếp nhận, tiếp thu.
Trong những năm vừa qua thì Ủy ban xã đã thường xuyên để phối hợp với đồn biên phòng Ngư Thủy.
Để cái tuần tra kiểm soát trên biển, đặc biệt là khi phát hiện các cái vật thể lạ.
Trôi dạt vào bờ.
Vừa rồi thì Ủy ban xã cũng đã là phối hợp với đồn để là phát hiện và xử lý 20 cái bánh ghi là vật thể lạ.
Nhưng mà qua cái việc kiểm tra nghiên cứu thì đã là chứng minh được là đó là cái hàng.
Cấm chất ma túy.
Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Bình cho biết gần đây nổi lên các đường dây.
Nhóm đối tượng, tàu thuyền có hoạt động khác nhau, đặc biệt tại vùng biển Bắc và Bắc miền Trung.
Các nhóm đối tượng nước ngoài sử dụng các loại tàu cá để vận chuyển.
Trung chuyển ma túy đi nước thứ ba.
Đây được coi là thủ đoạn mới của tội phạm ma túy trên biển.
Do đó, công tác tuyên truyền về phòng chống ma túy được đẩy mạnh tại các địa bàn.
Bộ đội bám biển, bám dân, làm tay mắt đã và đang góp phần.
Kiểm soát tình hình tội phạm ma túy và giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn biển.
Đơn vị luôn xác định với phương châm lấy dân làm gốc và dựa vào dân.
Để quản lý tốt, thực hiện tốt cái nhiệm vụ quản lý bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới. Thì.
Để làm tốt việc đó thì đơn vị chú trọng cái công tác.
Phối hợp tuyên truyền cho bà con nhân dân.
Nâng cao ý thức cảnh giác trong cái việc phát hiện.
Cung cấp cho đơn vị những thông tin có giá trị về phòng chống ma túy.
Phòng chống vật liệu nổ.
Sử dụng các công cụ.
Năm 2023, các đơn vị trên địa bàn tỉnh Quảng Bình đã tổ chức thực hiện 202 đợt tuần tra bờ biển.
Đợt tuần tra trên sông.
Các đợt tuần tra đều có sự hưởng ứng tham gia tích cực của quần chúng nhân dân.
Ngoài ra, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình còn nhận được hàng trăm thông tin có giá trị.
Về tình hình an ninh trật tự và hoạt động của tội phạm trên biển.
Để bộ đội biên phòng xây dựng phương án và kế hoạch nghiệp vụ đấu tranh có hiệu quả.
Đặc biệt là đối với tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt giữ một đối tượng có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sau khi gây tai nạn giao thông và liên tục khai man lý lịch.
Trước đó vào ngày 24 tháng 2, anh Dương Quang Thơm 33 tuổi trú tại xã Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột.
Điều khiển xe máy lưu thông ở trên đoạn đường Hồ Chí Minh qua gần chợ Đoàn Kết, xã Khánh Hòa.
Thành phố Buôn Ma Thuột thì xảy ra va chạm giao thông với xe máy do một đối tượng điều khiển.
Hậu quả làm đèn chiếu sáng của anh Thơm bị vỡ, đối tượng đã đổi xe và nói mang xe của anh Thơm ra hãng tìm phụ tùng để thay.
Tuy nhiên, điều khiển xe tẩu thoát.
Ban đầu tại cơ quan công an, đối tượng khai tên là Đào Thành Phương, 67 tuổi, trú tại quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Tuy nhiên, cơ quan điều tra xác minh nhưng không đúng.
Tiếp tục sau đó, đối tượng lại khai tên là Lê Đăng Phụng, 67 tuổi, trú tại huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Cơ quan điều tra tiếp tục xác minh nhưng vẫn không đúng.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đang tổ chức xác minh và thông báo đến cơ quan chức năng.
Nếu biết rõ nhân thân lai lịch của đối tượng này thì sớm thông tin đến công an thành phố Buôn Ma Thuột để phối hợp giải quyết.
Cục An toàn Thông tin Bộ Thông tin và Truyền thông vừa thông tin về 5 hình thức lừa đảo trực tuyến nổi cộm trong những ngày qua.
Để người dân nhận biết và nêu cao cảnh giác.
Trong đó đáng chú ý là các thủ đoạn lừa đảo ngày càng tinh vi như là.
Mạo danh công an để lừa kê khai thông tin tài sản.
Hay là lập các website, fanpage giả mạo trang của Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao để lừa đảo.
Gần đây, trên không gian mạng liên tục xuất hiện các trang có tên Cục An ninh mạng.
Hoặc Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Để đưa thông tin khuyến cáo các thủ đoạn lừa đảo trực tuyến và biện pháp phòng chống.
Đồng thời, cung cấp các dịch vụ pháp lý hỗ trợ công dân như tư vấn lấy lại tiền lừa đảo.
Hỗ trợ xử lý các vụ bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cục An toàn Thông tin khuyến cáo người dân không cung cấp thông tin cá nhân cho bất kỳ ai và qua bất cứ hình thức nào.
Ngoài ra, người dân có thể kiểm tra các trang thông tin chính thống của cơ quan công an.
Tại phần liên kết website trên cổng thông tin điện tử có địa chỉ mps.gov.vn.
Hoặc bocôngan.gov.vn của Bộ Công an.
Theo Cục An toàn Thông tin, Công an tp Hà Nội gần đây liên tục cảnh báo về thủ đoạn giả danh cơ quan công an.
Thông báo có liên quan đến mua bán trái phép chất ma túy và rửa tiền để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân.
Cục An toàn thông tin khuyến cáo người dân nâng cao cảnh giác.
Đồng thời tuyên truyền cho người thân, bạn bè về thủ đoạn lừa đảo kể trên.
Người dân không nên nghe và làm theo các yêu cầu, hướng dẫn của người lạ.
Không cung cấp thông tin cá nhân để tránh bị đánh cắp thông tin phục vụ cho những hành vi phạm tội của đối tượng.
Hiện nay, trên mạng người dân có thể dễ dàng tìm kiếm dịch vụ làm thay thủ tục cấp đổi giấy phép lái xe.
Với mức phí từ 400.000 đến 600.000 đồng tùy theo nhu cầu.
Tuy nhiên, theo Cục An toàn Thông tin, việc chọn dùng dịch vụ có thể khiến người dân rơi vào bẫy lừa đảo.
Cục An toàn thông tin khuyến nghị người dân khi có nhu cầu xin cấp mới, đổi bằng lái xe.
Nên tự thực hiện thủ tục theo phương thức.
Trực tiếp tại Sở Giao thông Vận tải hoặc trực tuyến qua Cổng Dịch vụ Công Quốc gia.
Phương thức được các đối tượng lừa cung cấp dịch vụ làm visa giá rẻ sử dụng là lập website.
Tài khoản Facebook giả mạo các công ty xuất khẩu lao động uy tín, đăng tải hình ảnh đưa tiễn người lao động.
Ở sân bay, đưa ra nhiều chương trình ưu đãi với chi phí làm visa chỉ bằng một nửa so với công ty chính ngạch.
Ham rẻ, nhiều người lao động đã sập bẫy lừa đảo.
Chuyên gia Cục An toàn thông tin khuyên người lao động khi có nhu cầu làm visa.
Cần tra cứu danh sách doanh nghiệp được cấp phép trên trang tolab.gov.vn của Cục Quản lý Lao động ngoài nước.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, không cung cấp số căn cước công dân, chứng minh nhân dân.
Mã OTP cho bất cứ ai hoặc trên bất kỳ website lạ nào.
Thời gian qua, nhiều người dân đã nộp tiền để được đi xuất khẩu lao động tại Hàn Quốc.
Theo chương trình lao động thời vụ của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ du lịch L&R ở Quảng Ninh.
Cục An toàn Thông tin khuyến cáo người dân cần xác minh tìm hiểu thật kỹ qua website chính thức của các cơ quan quản lý.
Để tránh rơi vào tình cảnh tiền mất, tật mang, dính bẫy của các đối tượng lừa đảo.
Cục Quản lý Lao động ngoài nước, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cũng thông tin.
đến cuối năm hai nghìn hai mươi ba mới chỉ có mười hai địa phương của việt nam ký thỏa thuận với địa phương của hàn quốc

Phong trào có sức lan tỏa sâu rộng trong toàn xã hội, thu hút sự tham gia tích cực ủng hộ của nhiều tổ chức cá nhân.
Nhằm kịp thời hỗ trợ, sẻ chia, giúp đỡ với những hoàn cảnh khó khăn.
Tuy nhiên, một số đối tượng xấu đã lợi dụng lòng thương, tấm lòng nhân ái thiện nguyện của nhiều tổ chức cá nhân.
Đối với các hoàn cảnh đặc biệt khó khăn để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phản ánh tại tỉnh Đắk Nông.
Tháng 8 năm 2023, Công an huyện Cư Rút tỉnh Đắk Nông phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Đăng Nông đấu tranh triệt phá một vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức kêu gọi tiền từ thiện trên không gian mạng.
Đồng thời ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Ngô Trường Thịnh.
Sinh năm 1993, trú tại quận Tân Phú, tp Hcm, về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ năm 2020 đến tháng 8 năm 2023, Ngô Trường Thịnh lập nhiều tài khoản Facebook đăng bài viết và hình ảnh.
Nhằm kêu gọi tiền ủng hộ các trường hợp tử vong, già yếu neo đơn, bệnh hiểm nghèo và kêu gọi xây dựng chùa.
Qua đó đã lừa đảo chiếm đoạt trên 3,6 tỷ đồng của hơn 3.000 người dân ở các tỉnh, thành phố trong cả nước.
Em đã thu thập những hình ảnh của một số nhà chùa và một số hình ảnh của những hoàn cảnh ốm đau bệnh tật để sử dụng những hình ảnh đó để đăng lên các trang và nhóm, nhiều trang nhóm ở trên Facebook để kêu gọi và kêu gọi ủng hộ. Như thế nào? Dạ.
Và em kèm vào bài viết và là số tài khoản của em và sử dụng và có những.

An ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, công an tỉnh.
Đấu tranh triệt phá một vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng hình thức kêu gọi tiền từ thiện trên không gian mạng.
Đồng thời ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Hoàng Công Trường.
Sinh năm 1986, trú tại quận Gò Vấp, tp Hcm.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Giữa năm 2022 em có lên mạng em xem những bài viết em có down về.
Và em copy lại và sửa đổi lại.
Tên mình để kêu gọi xin tiền từ thiện.
Sự việc xin từ thiện là thường thường là gia đình có con bị bệnh.
Với lại người thân mất, có nhiều mạnh quanh cũng gửi tiền cho em để giúp đỡ.
Và số tiền đó em đã sử dụng tiêu xài cá nhân.
Với thủ đoạn là lên mạng internet tìm kiếm thông tin và tải các hình ảnh.
Rồi đăng lên mạng xã hội Facebook.
Kèm theo bài viết với những câu chuyện bịa đặt về hoàn cảnh hết sức đáng thương.
Rồi kêu gọi từ thiện, chuyển tiền vào tài khoản cá nhân.
Với tên giả.
Từ đầu năm 2021 đến ngày 16 tháng 3 năm 2022.
Trương đã lừa đảo và chiếm đoạt gần 6.000 người.
Có tấm lòng hảo tâm ở nhiều tỉnh thành phố trên địa bàn cả nước.
Với số tiền trên 5,6 tỷ đồng.
Đề nghị bà con thường xuyên vào cái fanpage của phòng an ninh mạng phòng chống tội phạm.
Công nghệ cao và trang cổng tin điện tử.
Chuyên mục an ninh trật tự của công an tỉnh.
Để kịp thời nắm các phương thức thủ đoạn lừa đảo phổ biến hiện nay.
Của các đối tượng lừa đảo.
Để đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an.
Thì mỗi người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Thận trọng tìm hiểu, xác minh, kiểm chứng kỹ thông tin.
Nhất là cần liên hệ với chính quyền địa phương.
Với bệnh viện hoặc các tổ chức đoàn thể liên quan.
Trường hợp nghi ngờ về hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cần báo ngay cho cơ quan chức năng.
Để có biện pháp ngăn chặn, xử lý kịp thời.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội.
Thông báo nữ tài xế trong vụ va chạm trên phố Trần Cung.
Quận Cầu Giấy, Hà Nội ngày 5 tháng 3.
Gây ồn ào dư luận.
Đã nộp số tiền phạt là 11 triệu đồng.
Cho hành vi điều khiển phương tiện.
Không quan sát gây tai nạn.
Trước đó thì chị này cũng đã bị xử phạt 35 triệu đồng.
Về hành vi điều khiển xe ô tô.
Mà trong hơi thở có nồng độ cồn.
Như vậy là tổng số tiền phạt nữ tài xế này.
Đã phải nộp cho hai hành vi vi phạm.
Là nồng độ cồn và điều khiển phương tiện.
Không quan sát gây tai nạn.
Là 46 triệu đồng.
tính đến chiều ngày mười bảy tháng ba
Đã có 360 ca nghi ngộ độc.
Do ăn ở quán cơm gà.
Đường Bà Triệu, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Trong đó 164 ca.
Đang điều trị tại các cơ sở y tế.
Các nạn nhân được điều trị đúng phác đồ cấp cứu.
Giải độc của các cơ sở y tế.
Và tính đến nay.
Thì tình hình sức khỏe của các nạn nhân đã ổn định.
Đối với sản phụ nghi ngộ độc.
Có dấu hiệu chuyển biến nặng trước đó.
Đến ngày 17 tháng 3.
Đã tỉnh, tiếp xúc tốt, mạch rõ, giảm sốt, không đau bụng.
Trước đó thì hàng loạt người nhập viện.
Do đau bụng, nôn ói.
Nghi do ăn phải thức ăn nhiễm khuẩn.
Từ quán cơm gà này.
Lực lượng chức năng đã đình chỉ hoạt động quán ăn.
Lấy mẫu thực phẩm đem đi xét nghiệm.
Kết quả cho thấy 7 người dương tính.
Với khuẩn Salmonella.
Các đơn vị y tế đang theo dõi sát sao.
Tiếp tục công tác thu dung điều trị.
Sở Y tế Khánh Hòa đã chỉ đạo các đơn vị liên quan.
Tiếp tục điều tra dịch tễ.
Truy xuất nguyên nhân vụ ngộ độc.
Cắt nguồn lây.
Tăng cường truyền thông giáo dục người dân.
Ăn uống hợp vệ sinh trong mùa nắng nóng.
Ra soát kiểm tra các thực phẩm nguội.
Đồ ăn chế biến sẵn, đồ ăn nhanh.
Thưa quý vị, hoạt động của phần lớn.
Các cơ sở kinh doanh thu gom phế liệu.
Trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Đều tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ và ô nhiễm môi trường.
Khiến cho người dân bức xúc.
Một trong những nguyên nhân là do.
Cơ quan chức năng và chính quyền địa phương.
Chưa quyết liệt trong công tác quản lý.
Và chấn chỉnh các hoạt động của những cơ sở này.
Ghi nhận tại thành phố Hải Dương.
Ngay cạnh ga Hải Dương.
Từ nhiều năm nay, hoạt động của cơ sở.
Thu gom phế liệu này là những hình ảnh.
Thiếu thiện cảm.
Đủ loại phế liệu dễ cháy được tập kết để phân loại.
Sau đó vận chuyển đến nơi khác.
Thùng xốp được chất đống trên mái nhà.
Lòng đường thì biến thành nơi phân loại.
Tập kết phế liệu, đỗ xe tải.
Khiến cho những hộ dân xung quanh bức xúc.
Và không yên tâm.
Bởi cơ sở này cũng đã từng xảy ra hỏa hoạn.
Chúng tôi thì không có quyền gì để mà đuổi người ta.
Người ta thuê của tư nhân.
Thế còn cái này chắc là người ta cũng phải làm việc.
Với các cơ quan có trách nhiệm.
Cơ quan hữu quan.
Chứ còn thì cái này là rõ nhìn thấy này.
Ngày xưa đã có lần là.
Cũng có lần mà chập cháy ở đấy cứu.
Nhưng mà dập ngay được.
Thế còn như bây giờ để như này.
Chúng tôi thấy nó cũng rất là không yên tâm.
Cái mà lấn chiếm.
Ở lòng đường này thì là đã có quy tắc của phường.
Họ thường xuyên họ đi.
Thì họ nhắc nhở kiểm tra đôn đốc.
Thì cái đấy thì lại thuộc về quý giác ở phường.
Bởi vì chúng tôi thì là dân ở bên cạnh mà.
Thế nên là.
Hàng ngày thì cũng chỉ sang nhắc nhở.
Người ta làm đến đâu ấy nó gọn vào.
Để phòng ngừa nó cháy nổ rồi.
Đối với các khu dân cư.
Cũng chỉ tuyên truyền.
Vận động các chủ cơ sở thu gom phế liệu.
Đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên, trách nhiệm trong quản lý hoạt động.
Và việc yêu cầu các cơ sở thu gom phế liệu.
Phải thực hiện các quy định.
Về phòng cháy chữa cháy.
Lại thuộc thẩm quyền của Ủy ban nhân dân.
Các xã phường.
Với các trường hợp.
Các quán kinh doanh karaoke.
Hoặc các cái điểm thu gom phế liệu.
Về phía khu dân cư.
Chỉ có trách nhiệm.
Xuyên kiểm tra.
Còn lại tất cả những cái việc.
Xử phạt hay là dừng hoạt động.
Thì là thuộc quyền của Ủy ban nhân dân phường.
Và công an phường.
Các cơ sở thu mua phế liệu.
Đều thuê địa điểm.
Và trong quá trình hoạt động.
Đều tồn tại nhiều bất cập.
Về môi trường, mỹ quan đô thị, phòng cháy chữa cháy.
Và ô nhiễm môi trường.
Khu dân cư đã gặt riêng cái.
Gia đình thu mua phế liệu này.
Và tổ phòng đội dân phòng.
Đã đến làm việc.
Kiểm tra toàn bộ.
Việc phòng cháy chữa cháy.
Của gia đình.
Thu mua phế liệu.
Khu dân cư cũng đã nhắc nhở.
Thứ nhất, đảm bảo an toàn.
Về phòng chống cháy nổ.
Thứ hai, an toàn.
Về con đường giao thông đi lại.
Vấn đề thứ ba nữa là.
An toàn về vệ sinh môi trường.
Hoạt động của các cơ sở.
Thu mua phế liệu.
Đang khiến người dân rất bức xúc.
Tuy nhiên, việc xử lý.
Vẫn chủ yếu.
Mới dừng lại ở việc nhắc nhở.
Trước thực tế này.
Yêu cầu đặt ra là các địa phương.
Cần phải tiến hành kiểm tra giả soát.
Các cơ sở có nguy cơ cháy nổ cao.
Trong đó có các cơ sở thu mua phế liệu.
Qua công tác kiểm tra sẽ đánh giá.
Và kiến nghị các giải pháp.
Buộc các cơ sở phải tuân thủ.
Các quy định của pháp luật.